Tại Sơn La, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã đi thăm, kiểm tra tiến độ xây dựng khu di tích lịch sử cách mạng Việt Nam Lào tại bản Lao Khô, xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao công tác quy hoạch, bảo đảm mỹ quan và tiến độ xây dựng khu di tích lịch sử cách mạng Việt Nam Lào.
Đây là công trình mang ý nghĩa lịch sử to lớn, là minh chứng cho tình đoàn kết hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Lào.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng nhấn mạnh, trong thời gian tới, tỉnh Sơn La cần tiếp tục nghiên cứu.
Sưu tầm hiện vật có giá trị lịch sử để du khách có thể hiểu rõ hơn về quá trình giải phóng dân tộc của nhân dân các bộ tộc Lào.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Cay Sòn Phong Vi Hẳn, giúp nhân dân hai nước hiểu thêm nguồn cội tình đoàn kết Việt Nam Lào.
Dự kiến lễ khánh thành khu di tích lịch sử cách mạng Việt Nam Lào sẽ được tổ chức trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 55 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào và 40 năm ký hiệp ước hữu nghị, hợp tác giữa hai nước.